Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp như hiện nay.
Cùng với chính quyền địa phương và các ngành chức năng, lực lượng công an Vĩnh Long đã và đang tăng cường.
Triển khai thực hiện quyết liệt nhiều biện pháp phòng chống, trong đó có việc tăng cường và bố trí lực lượng.
Vừa thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch, vừa đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Những kết quả đạt được trong thời gian vừa qua không thể không nói đến vai trò sung kích.
Của lực lượng công an xã trong toàn tỉnh.
Ghi nhận ngay sau đây tại Vĩnh Long.
Trung Nghĩa là xã thuộc huyện Vũng Liêm, có địa bàn tiếp giáp với tỉnh Trà Vinh và tuyến quốc lộ 53 đi qua.
Nên tình hình an ninh trật tự tương đối phức tạp.
Đặc biệt trong thời điểm dịch bệnh bùng phát như hiện nay thì việc người dân tới các tỉnh thành.
Lân cận trở về địa phương càng nhiều, từ đó tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng là rất cao.
Nếu như không được kiểm soát chặt chẽ.
Trước tình hình trên, lực lượng công an xã đã chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương.
Xây dựng nhiều kế hoạch phòng chống dịch, đồng thời phân công cán bộ chiến sĩ luôn đảm bảo 100% quân số.
Tham gia ứng trực 24 trên 24 giờ. Đồng thời tham mưu huy động các lực lượng như quân sự, dân phòng, tổ tự quản.
Để phối hợp hỗ trợ lực lượng công an tại các chốt kiểm soát và tăng cường giả soát các trường hợp.
Đi đến từ vùng dịch về địa phương, từ đó nắm chắc tình hình, phục vụ hiệu quả công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Trước tình hình phức tạp của dịch Covid-19, công an xã tổ chức thành lập một tổ tuần tra kiểm soát gồm 3 ca.
Tuần tra kiểm soát là 24 trên 24 giờ trên các tuyến đường của địa bàn xã Trung Nghĩa, đảm bảo giữ vững được cái vùng xanh.
Bên cạnh công tác tuần tra kiểm soát thì lực lượng công an xã phối hợp với các ấp thì thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Những cái chủ trương, quy định theo cái chỉ thị 16 rộng rãi trên 8 ấp trên địa bàn của xã Trung Nghĩa.
Đến thời điểm này thì cái địa bàn xã Trung Nghĩa thì cái tình hình an ninh trật tự.
Và tình hình dịch của xã Trung Nghĩa được đảm bảo.
Trên địa bàn thị trấn Trà Ôn, huyện Trà Ôn hiện có 4 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh và một tổ tuần tra kiểm soát lưu động.
Hàng ngày lực lượng công an luôn đảm bảo túc trực 24 trên 24 giờ tại các chốt để kiểm soát chặt chẽ các trường hợp.
Người và phương tiện đến địa phương, đồng thời tuyên truyền nhắc nhở người dân trong việc chấp hành những quy định của các ngành chức năng.
của các ngành chức năng về việc phòng chống dịch trong cộng đồng